Với mức án tử hình, Dương Viễn Đức mức án trung thân.

Lữ Dư Trọng, Hoàng Sơn Nguyên và Thái Tư Viện đều nhận mức án 34 tháng tù giam.

Có quốc tịch Trung Quốc nhận mức án tù sau khi chấp hành xong án phạt.

Phát hiện nam thanh niên lái xe máy say làn đường, tổ tuần tra đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng lại kiểm tra.

Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đang phối hợp điều tra vụ việc trên.

Đoạn qua xã Long An, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.

Hùng không chấp hành mà bất ngờ lao xe máy vào khiến cho thiếu tá Nghĩa ngã đập đầu xuống đường.

Kết quả chuẩn đoán thiếu tá Nghĩa bị chấn thương sọ não, gãy xương hàm, hiện đã qua cơn nguy kịch.
Riêng đối tượng lái xe máy tông vào thiếu tá Nghĩa đang bị công an huyện Châu Thành tạm giữ hành chính để điều tra.
Sáng nay, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành điều tra nguyên nhân.

Ấp Trà Cổ, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã xảy ra một vụ cháy.
Do phía trong tiệm sửa xe có nhiều chất liệu dễ cháy như dầu mỡ, lốp xe.

Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Huy động hai xe chữa cháy cùng 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia chữa cháy.

Chuyên tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.

Khi đang tổ chức ghi cá độ bóng đá ở các giải đấu ngoại hạng Anh và giải vô địch quốc gia Đức qua mạng internet cho 9 con bạc.

Để làm nơi công khai tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.

Lợi dụng thông tin thành phố Đà Nẵng vừa ban.
Hành quyết định triển khai đề án thực hiện thí điểm khai thác dịch vụ du lịch kết hợp với phát triển nông nghiệp.
Lâm nghiệp và nuôi trồng thủy sản tại huyện Hòa Vang.
Nhiều nhóm cỏ đất đã dùng nhiều chiêu trò để tạo sốt đất ảo ở vùng nông thôn để trục lợi.

Người dân tập trung chen chúc nộp hồ sơ gây quá tải tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả giao dịch đất đai huyện Hòa Vang. Nhưng theo khảo sát của Sở Tài nguyên và Môi.

Hình ảnh đông đúc này chủ yếu là nhóm người môi giới mua bán đất đai.
Môi giới làm thay thủ tục đất đai cho người khác tập trung để tạo điểm nóng.

Sốt đất ảo ở vùng ven Đà Nẵng, đẩy giá đất lên cao với mục đích trục lợi từ mua bán đất đai.
Tham mưu Ủy ban huyện sẽ có cái giao cho cái phòng ban cũng như.
An sẽ có cái điều tra xử lý nghiêm nhằm chấn chỉnh cái việc trường hợp lợi dụng vấn đề mà môi giới.
Để mà nên là quyền lợi cá nhân và ảnh hưởng đến cái quyền lợi của người dân.

Khiến nhiều người đổ xô lên huyện Hòa Vang.
Mua đất nông nghiệp với hy vọng có thể mua đất đầu cơ bán kiếm lời. Địa phương cũng đã có các cái văn bản gửi đến các thôn để tuyên truyền cho người dân, khuyến cáo người dân không nên chuyển nhượng đất nông nghiệp cho người ngoài địa phương. Thì tuy nhiên là một số cái diện.
Tích cũng đã chuyển nhượng cho nhiều người ở các quận trên địa bàn. Thì qua đó thì các cái chủ sở hữu mới này thì có những cái trường hợp người ta cải tạo.
Cải tạo là không xin phép, nên chúng tôi cũng đã có xử lý.

Và kế hoạch sử dụng đất năm 2022 của huyện Hòa Vang.

Nông nghiệp thuần túy sang đất ở.

Mua bán đất nông nghiệp, cảnh báo người dân không tin vào các nhóm cò.
Nhận cọc để bán đất nông nghiệp.
Đất nông nghiệp thuần túy thì không được phát triển mục đích sử dụng đất.

Đất, ngoài mạng, ngoài trên mạng xã hội là ông nói lấy.

Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng khuyến cáo người dân.

Với nông nghiệp, đó là không thay đổi mục đích sử dụng đất.
Và không phát triển dịch vụ lưu trú, cơ sở hạ tầng trên đất nông nghiệp.
Để ngăn chặn các thông tin nhiễu loạn của các nhóm cò gây sốt đất ảo thời gian qua.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 17 tháng 4, Hà Nội đồng loạt tiêm vaccine phòng COVID-19.
Moderna cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Như vậy là đến nay đã có 3 địa phương tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.

Hà Nội đã nhận được 72.700 liều vaccine Moderna từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương phân bổ.

Hà Nội có hơn 1 triệu trẻ thuộc diện tiêm chủng trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sở Y tế tp Hà Nội cho hay dự kiến đợt tiêm chủng lần này sẽ diễn ra trong khoảng 10 ngày.
Sáng nay ngày 17 tháng 4, cùng với Hà Nội triển khai đồng loạt tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ.

Là Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Hà Nam.

Thông qua công tác nghiệp vụ.
Huyện Trà Cú phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang 44 đối tượng.
Đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp chợ, xã Tập Sơn, huyện Trà Cú.

Qua điều tra xác minh ban đầu, công an huyện Trà Cú xác định các đối tượng có hộ khẩu.

Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước vừa thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trần Anh Hào, 26 tuổi, trú tại xã Bình Thắng, huyện Bù Gia Mập.
Để điều tra về hành vi sử dụng phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản.
Sáng ngày 12 tháng 4, Trần Anh Hào đang làm việc trong một công ty tại khu công nghiệp Bắc Đồng Phú.
Vì cần tiền để chơi game nên có hỏi vay của một nữ công nhân làm cùng số tiền 800.000 đồng gửi qua tài khoản ngân hàng.
Do người vay không nhớ mật khẩu vào ứng dụng chuyển tiền trên điện thoại thông minh.
Nên đã đưa điện thoại và thẻ ATM cho Hào, nhờ Hào đăng nhập và chuyển cho vay 800.000 đồng.
Hào thấy trong tài khoản của chủ thẻ còn hơn 70 triệu đồng nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt số tiền này.

Sau đó trả lại điện thoại cho chủ nhân và liên hệ với người đã nhận tiền để rút tiền tiêu xài.

Vì vậy người phụ nữ này đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.

Từ đầu tháng 1 đến cuối tháng 3 năm 2022, tại các địa bàn giáp ranh với khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.

Đây là nhóm đối tượng có tuổi đời còn nhỏ, nhưng chỉ trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản táo bạo, thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt và manh động. Tối hôm đó thì ba chúng tôi đang ngồi ở.
Chuyện với nhau thì có ba người cầm vũ khí tới thì chúng tôi sợ quá là chúng tôi bỏ chạy. Thì lúc quay lại thì mới phát hiện mất một cái bóp với một cái điện thoại. Hôm đó tầm 9 giờ tối em có đi ăn ở dưới chợ đêm về xong em ghé đây cái em nghe điện thoại của người nhà, xong rồi có hai đối tượng chạy xe máy tới cướp giật điện thoại em xong rồi nhanh chóng tẩu thoát. Các đối tượng ăn mặc giả gái thường mang hung khí, thời điểm gây án thường vào đêm khuya đường vắng.

Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.

Với các xã giáp ranh khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch.
Tài sản mà các đối tượng chiếm đoạt được gồm hàng chục triệu đồng tiền mặt, nhiều điện thoại, tài sản có giá trị khác nhau.

Người dân là tự bảo vệ mình thì lúc mà hạn chế đi ban đêm, đi làm hay là đi công việc thì mình là đi từ hai người trở lên.
Rồi hạn chế cái việc mà nghe điện thoại ngoài đường để tránh cái việc mà các đối tượng là lợi dụng để thực hiện cái hành vi mà cướp cướp giật tài sản.

Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức.
Năng, bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa, không để sơ hở, khiến kẻ gian có cơ hội gây án, góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và giữ bình yên cho cả cộng đồng.

Tổng công ty Điện lực tp Hcm cho biết, nguyên nhân dẫn đến việc đổ trụ điện trước số nhà 916 Lạc Long Quân, phường 8, quận Tân Bình.

Sự cố trên không gây thiệt hại về người nhưng đã gây gián đoạn việc cung cấp điện cho hơn 100 hộ.

Qua một ngày triển khai kế hoạch tiêm vaccine phòng Covid-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm cho hơn 10.000 học sinh lớp 6 và có gần 1.400 em phải hoãn tiêm.

Trong số gần 1.400 trẻ tạm hoãn tiêm, hầu hết do trẻ đã mắc Covid-19 mà chưa đủ thời gian 3 tháng tính từ khi mắc bệnh, hoặc trẻ có tiền sử dị ứng, đã mắc bệnh lý cấp tính.

Công tác tổ chức tiêm chủng diễn ra trật tự, đảm bảo an toàn tiêm chủng và an toàn phòng chống Covid-19.

Việc tiêm vaccine cho trẻ dựa trên sự tự nguyện của phụ huynh, phụ huynh đồng ý trẻ mới được tiêm chủng.

Sau đó thành phố sẽ tiếp tục xem xét tiêm mũi 2 sau thời hạn ít nhất 14 ngày.

Trong những năm qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn của huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận luôn được giữ vững, ổn định.

Phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm của lực lượng công an huyện đảo.
Phú Quý là một huyện đảo tiền tiêu của tỉnh Bình Thuận, gồm có 10 đảo nhỏ, tổng diện tích 16,5 km hai.

Người dân chủ yếu sống bằng nghề đánh bắt, nuôi trồng hải sản và phát triển du lịch.
Đảo Phú Quý có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng về phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.

Đảm bảo tình hình an ninh chính trị tại địa bàn Phú Quý.
Quá trình thực hiện kế hoạch, chúng tôi chú trọng về việc xây dựng các mô hình phối hợp với các địa bàn.

Nhất là đối với tội phạm hình sự trộm cắp, cố ý gây thương tích, tội phạm liên quan đến đánh bạc, tội phạm về tệ nạn ma túy.

Chấp hành đúng các quy định trong phòng chống dịch Covid-19, kiểm tra chặt chẽ giấy tờ đối với người nước ngoài đến lưu trú.
Tập thể anh em trong các đội đơn vị nghiệp vụ phối hợp cùng với công an các xã để tổ chức tuần tra khép kín địa bàn.
Lên ba địa bàn trên các tuyến đường tập trung trọng điểm về chú ý về một số đối tượng đấu tranh.

Ở đây là bên lực lượng công an của mình là giám sát rất là tốt, thường đi kiểm tra thì cũng muốn tốt để cho mình kinh doanh tốt thôi.

Thấy cái cuộc sống mình ở ngoài đây rất là an ninh, với lại mọi thứ, các thành phần tội phạm cũng giảm dần, giảm rất là nhiều.

Xây dựng công an xã chính quy theo đúng chủ trương chỉ đạo của Bộ và Công an tỉnh.

Để thực hiện kế hoạch này thì lãnh đạo đã thường xuyên quán triệt cán bộ chiến sĩ thực hiện nghiêm túc các quy định đã đề ra.
Mục đích yêu cầu của cái kế hoạch cũng như là việc chấp hành tốt cái điều lệnh công an nhân dân trong quá trình tiếp dân.
Rồi là kiểm tra hướng dẫn người dân thực hiện tốt, chấp hành và thực hiện tốt các cái quy định của nhà nước.
Trong điều kiện công tác giữ gìn an ninh trật tự trên đảo còn nhiều khó khăn, vất vả.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an huyện Phú Quý đều thể hiện được sự quyết tâm.
Nỗ lực để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhiệm vụ phía trước còn rất nặng nề, nhưng với quyết tâm, sự nỗ lực, cán bộ chiến sĩ công an huyện Phú Quý.

Khẳng định chủ quyền biển đảo, phục vụ đắc lực cho sự phát triển kinh tế xã hội trên đảo Phú Quý.